hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chưa tìm được giải pháp khắc phục triệt để. Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phối hợp với đơn vị tư vấn đưa ra phương án thu phí phương tiện vào nội đô với 87 trạm thu phí.
Thực hiện từ 5 giờ đến 21 giờ mỗi ngày. Liệu phương án này có khả thi? Mời quý vị vậy, về cách ly y tế và xét nghiệm COVID-19 đã được điều chỉnh cho phù hợp với diễn biến dịch bệnh tại các địa phương. Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19, những thay đổi về chính sách phát triển kinh tế xã hội trong và sau dịch của chính phủ. Kính mời quý vị khán giả chú ý theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.